Tại Trung tâm Hành chính thành phố Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và Báo Nhân dân đã tổ chức ký kết chương trình.
Phối hợp công tác thông tin truyền thông giai đoạn 2019-2025.
Dự lễ ký kết, về phía báo Nhân dân có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện Bộ Biên tập.
Các ấn phẩm báo Nhân dân, các cơ quan thường trực báo Nhân dân tại Đà Nẵng và Cần Thơ.
Về phía thành phố Đà Nẵng có đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Cùng lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố, các sở ngành liên quan.
Chương trình nhằm tăng cường sự phối hợp giữa Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và báo Nhân dân trong công tác thông tin tuyên truyền.
Bảo đảm tính chính xác, kịp thời, hiệu quả, phục vụ nhiệm vụ chính trị của hai đơn vị.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền phổ biến các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và các thông tin về tình hình kinh tế, văn hóa xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại của thành phố Đà Nẵng đến đông đảo công chúng.
Đồng thời quảng bá giới thiệu các danh lam thắng cảnh của thành phố Đà Nẵng đến khách du lịch trong và ngoài nước.
Phổ biến những cách làm mới có tính đột phá của thành phố Đà Nẵng, nhất là những vấn đề có thể nhân rộng ra cả nước.
Kịp thời định hướng thông tin dư luận xã hội nhằm góp phần gìn giữ sự ổn định và phát triển của thành phố Đà Nẵng.